tính đến mười tám h ngày hôm nay ngày sáu tháng mười một việt nam ghi nhận thêm hai ca mắc mới covid mười chín
tính từ sáu h đến mười tám h ngày sáu tháng mười một việt nam ghi nhận thêm hai ca mắc covid mười chín mới
Đều đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh, nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 1.212 ca.
Trong ngày, có thêm một bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Như vậy, số ca điều trị khỏi hiện là 1.070 ca, số ca còn đang điều trị là 107 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 14.064 người.